Đến 17 giờ ngày 9 tháng 11, tỉnh Phú Yên đã di rời sơ tán 9.740 người trên các lồng bè nuôi trồng thủy sản.
Và trên đất liền ra khỏi vùng nguy hiểm của bão số 12 đến nơi an toàn.
Do ảnh hưởng của bão số 12 kết hợp với không khí lạnh nên từ chiều ngày 9 đến ngày 11 tháng 11.
Trên địa bàn tỉnh Phú Yên sẽ xuất hiện đợt mưa lớn diện rộng, tổng lượng mưa ở các nơi phổ biến.
Từ 200 đến 400 mm một đợt. Hiện mức nước các sông trong tỉnh ở mức dưới báo động cấp 1.
Trong công tác tuyên truyền và vận động người dân thì đối với cái hệ thống của Sở Thông tin Truyền thông.
Tôi đã chỉ đạo để mà đưa phát lên cho hệ thống mạng, các nhà mạng phải nhắn tin đến đồng loạt.
Đến toàn bộ các người dân có thuê bao và có sử dụng điện thoại di động trên địa bàn tỉnh.
Coi như là cảnh báo những cái khả năng và những cái rủi ro về thiên tai để người dân chủ động trong việc phòng tránh.
Hiện tỉnh Phú Yên đã triển khai các biện pháp bảo đảm an toàn tàu thuyền và các hoạt động trên biển.
Di rời người trên các ô lồng bè và các khu nuôi trồng thủy sản.
Trên đất liền đã kiểm tra rà soát các khu dân cư vùng trũng thấp, vùng có nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Các tuyến đường đi qua ngầm tràn để cắm biển báo và bố trí lực lượng canh gác chốt chặn tại các khu vực nguy hiểm.
Đồng thời tiếp tục sơ tán di rời dân tùy theo diễn biến của mưa bão.
Ngày 9 tháng 11, tỉnh Phú Yên đã có mưa trên diện rộng, vùng ven biển có gió mạnh.
Lúc 13 h ngày 9 tháng 11, Công ty Cổ phần Thủy điện Sông Ba Hạ xả lũ 1.000 mét khối một giây, kể cả qua máy phát điện.
Hiện mực nước hồ chứa đạt 102,68 trên 105 mét, thủy điện sẽ tiếp tục tăng lưu lượng xả lũ nếu trời mưa to, lượng nước về hồ lớn.
Ngày mai 10 tháng 11, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Phú Yên cho học sinh các cấp tạm nghỉ học và triển khai các biện pháp phòng tránh bão số.
ngày mười hai tháng mười một sở giáo dục và đào tạo tỉnh phú yên cho học sinh các cấp tạm nghỉ học và triển khai các biện pháp phòng tránh bão số mười hai